Ủy ban Liên Chính phủ về biến đổi khí hậu IPCC đã công bố báo cáo đặc biệt về tác động khi nhiệt độ toàn cầu tăng 1,5 độ C.
Và các vấn đề liên quan đến phát thải khí nhà kính toàn cầu.
Đây cũng là nội dung được cung cấp trong hội nghị đối thoại cấp cao về biến đổi khí hậu do Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phối hợp cùng chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tổ chức nhằm cung cấp thêm những thông tin đa chiều.
Về ứng phó biến đổi khí hậu của Việt Nam và quốc tế.
Mỗi năm, thảm họa thiên tai do trái đất nóng lên gây thiệt hại gần 1.600 tỷ đô la Mỹ.
Và có thể tăng lên tới 4.000 tỷ đô la Mỹ mỗi năm trong thập kỷ tới.
Sự nóng lên toàn cầu ở mức 1 độ C gây nên thời tiết cực đoan, mực nước biển dâng cao và băng tan nhanh ở Bắc Cực.
Cuộc chiến hạn chế biến đổi khí hậu trở thành cuộc chiến chung của toàn nhân loại.
Theo IPCC, để hạn chế sự nóng lên toàn cầu, đòi hỏi những thay đổi nhanh chóng, sâu rộng.
Và chưa từng có trong mọi khía cạnh của xã hội.
Bởi thời gian hành động không còn nhiều.
Báo cáo này cũng giúp cho hoạch định chính sách về ứng phó với biến đổi khí hậu tại nhiều quốc gia.
Nó cũng chứng tỏ nếu hành động theo cam kết thì khả năng thành công là khả thi.
Từ đó tiếp tục cho mục tiêu thiên niên kỷ về phát triển bền vững.
Là quốc gia chịu nhiều ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, Việt Nam cũng đã có những hành động cụ thể.
Như hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật về bảo vệ môi trường.
Xây dựng các chiến lược giảm phát thải, khuyến khích phát triển năng lượng tái tạo.
Được các bộ ngành triển khai sâu rộng.
Cái bộ ngành địa phương thì cũng đang rất tích cực thực hiện.
Và riêng các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương thì thông báo với luôn với các quý vị là.
Hiện nay có 48 trên 63 tỉnh đã ban hành kế hoạch thực hiện thỏa thuận Paris.
Đấy, thì là các địa phương cũng rất tích cực.
Và các địa phương hiện nay cũng đang tiến hành cập nhật kế hoạch hành động ứng phó với biến đổi khí hậu của Việt Nam.
Mà của địa phương mình xây dựng mà đáp ứng theo cái kế hoạch chung của Việt Nam.
Cũng tại hội nghị cấp cao này, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã cung cấp thông tin.
Về kết quả đạt được của Việt Nam trong việc cắt giảm phát thải khí nhà kính.
Cũng như hướng triển khai trong thời gian tới, hướng tới xã hội bền vững hơn.